Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 12 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là những tin tức về an ninh kinh tế, quý mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Tại tỉnh Bình Phước, công an huyện biên giới Bù Đốp đang tạm giữ hai đối tượng là Ngô Viết Kinh Luân, còn gọi là Tâm.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Phạm Thị Huế, trú tại huyện Bù Đốp cùng chiếc xe tải và 130 kg pháo để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trưa ngày 7 tháng 12 năm 2021, tổ công tác gồm Công an huyện Bù Đốp phối hợp với lực lượng quản lý thị trường tỉnh và đồn biên phòng Phước Thiện.
Tuần tra tại khu vực lô cao su thuộc ấp Tân Hưng, xã Phước Thiện, huyện Bù Đốp, phát hiện xe ô tô tải do Luân điều khiển.
Trên xe còn có Phạm Thị Huế đi cùng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên thùng xe tải chở 5 bao tải chứa 74 hộp hình lập phương có tổng trọng lượng là 130 kg.
Các đối tượng khai nhận là pháo nổ.
Số pháo trên là của Huế thuê Luân vận chuyển từ huyện Bù Đốp đi thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ.
Hai xe ô tô tải vận chuyển 700 bao tải không nhãn mác.
Bên trong chứa 42 tấn cà phê hạt không rõ nguồn gốc vừa bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tịnh Biên, khi đến khu vực ấp Phú Hiệp, xã An Phú.
Tổ liên ngành phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên tiến hành dừng xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Tiền Phương.
Trú tại huyện An Phú điều khiển để kiểm tra.
Tổ công tác đã phát hiện trên xe chở 350 bao tải không nhãn mác, bên trong có chứa 21 tấn hạt cà phê.
Khoảng 10 phút sau, cũng tại khu vực trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện xe ô tô do tài xế Nguyễn Trương Thúc Định.
Trú tại thành phố Châu Đốc, điều khiển chở 350 bao không nhãn mác, bên trong có chứa 21 tấn hạt cà phê.
Tại thời điểm kiểm tra, hai tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên để xử lý.
Sáng qua ngày 11 tháng 12, đồn biên phòng.
Phú Hội, Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa bắt giữ lô hàng thuốc bảo vệ thực vật không rõ nguồn gốc.
Trước đó, tổ công tác số 9 đồn biên phòng Phú Hội tổ chức tuần tra kiểm soát tại ấp Phú Nhân, xã Phú Hội, huyện An Phú.
Đến khu vực mốc 2533, tổ công tác phát hiện một người đàn ông điều khiển thuyền gỗ đang tập kết hàng hóa ở bờ sông có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiếp cận để kiểm tra. Phát hiện lực lượng đối tượng nhảy xuống sông bỏ trốn, bỏ lại trên thuyền 7 bao tải chứa 160 chai thuốc diệt cỏ hiệu Ramosol 276.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu số hàng hóa trên. Tổ công tác đã đưa toàn bộ phương tiện tăng vật vào đồn biên phòng Phú Hội để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Đà Nẵng, Công an phường Hòa Hiệp Nam phối hợp với đội cảnh sát kinh tế môi trường công an huyện Liên Chiểu vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một hộ dân trên địa bàn có những hành vi tàng trữ, nuôi nhốt động vật hoang dã quý hiếm.
Tiến hành kiểm tra căn nhà tại số 7 phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu do ông Cao Hồng Phong quê tại tỉnh Quảng Bình thuê để ở.
Công an phường phát hiện tại đây đang nuôi nhốt một số động vật quý hiếm gồm.
Hai cá thể kỳ tôm, hai cá thể trồn hôi, một cá thể rùa đá, một cá thể khỉ mốc, một cá thể tê tê.
Tiếp tục kiểm tra một tủ đông, phát hiện thêm 16 kg thịt động vật đông lạnh cùng một số dụng cụ dùng để bẫy động vật.
Qua làm việc, ông Phong khai nhận số cá thể động vật nói trên do ông Nguyễn Văn Thân, trú tại huyện quận Thanh Khê mua được từ Kon Tum với giá 12 triệu đồng và đem gửi tại nhà của Phong.
Toàn bộ số động vật, thịt động vật này sẽ dùng để bán lại cho các nhà hàng, quán nhậu trên địa bàn để kiếm lời.
Tiếp theo là một số tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong bối cảnh đã cơ bản kiểm soát được dịch Covid-19, có đủ điều kiện khách quan để khai thác du lịch.
Thì thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn trình Thủ tướng Chính phủ chấp thuận cho thí điểm đón khách du lịch quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.
Đây được coi là.
Yếu tố quan trọng giúp ngành du lịch thành phố khôi phục và không bị chậm chân so với các điểm đến khác trong khu vực.
Theo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, lý do để thành phố kiến nghị được sớm đón khách quốc tế là căn cứ vào việc Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hội tụ đủ một số điều kiện cần thiết khác như tỷ lệ người dân được tiêm vaccine hiện đạt mức cao.
Hệ thống y tế sẵn sàng về nhân lực, vật lực, trang thiết bị vật tư và đã có kinh nghiệm xử lý các tình huống phát sinh.
Trong phòng chống dịch.
Điều kiện khách quốc tế đến tp hcm là cần có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Được cơ quan có thẩm quyền tại Việt Nam công nhận.
Thời gian tiêm mũi 2 hoặc mũi 1 đối với loại vaccine một mũi có hiệu lực đủ 14 ngày và không quá 12 tháng.
Tính đến thời điểm xuất cảnh hoặc có chứng nhận đã khỏi bệnh covid 19 hay các giấy tờ tương đương xác nhận.
Đã khỏi bệnh do cơ quan có thẩm quyền tại nước điều trị cấp và được Việt Nam công nhận.
Thời gian từ lúc xuất viện tính đến thời điểm xuất cảnh không quá 6 tháng.
Cục Thống kê Đồng Nai cho biết trong tháng 11 vừa qua, doanh thu bán lẻ hàng hóa trên địa bàn tỉnh.
Ước đạt 13,6 nghìn tỷ đồng, tăng khoảng 5,1% so với tháng trước.
Doanh thu bán lẻ đối với nhiều ngành, nhóm mặt hàng thương mại trong tháng 11 tăng cao so với tháng trước đó.
Trong đó nhóm ô tô con dưới 9 chỗ ngồi là nhóm có tốc độ tăng cao nhất, nhóm hàng may mặc tăng gần 4,5.
Nhóm đồ dùng.
Dụng cụ trang thiết bị gia đình tăng hơn 6,8%, nhóm gỗ và vật liệu xây dựng tăng hơn 5,9%, nhóm xăng dầu các loại tăng khoảng 4,8.
Nguyên nhân tăng là do việc lưu thông hàng hóa thông thoáng hơn nên nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh thương mại, dịch vụ vận tải được hoạt động trở lại.
Các trung tâm thương mại, siêu thị mini, chợ đầu mối, chợ truyền thống được hoạt động trở lại trong điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ngoài ra, trong tháng 11, nhiều cửa hàng có các chương trình khuyến mãi nhằm kích thích nhu cầu mua sắm của người dân, góp phần đưa doanh thu ngành thương mại tháng 11 tăng khá so với tháng trước.
Bộ Công Thương vừa ban hành chỉ thị số 12 về việc thực hiện các giải pháp đảm bảo cân đối cung cầu, bình ổn thị trường cuối năm 2021 và dịp Tết Nguyên đán năm 2022.
Theo đó thì cần đánh giá nguồn cung hàng.
Hóa, nhất là các mặt hàng thiết yếu, từ đó chủ động bảo đảm cân đối thị trường, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng gây tăng giá đột biến trong dịp Tết và dịp cuối năm, ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Là đến Tết Nguyên đán 2022.
Tranh thủ thời gian này, chị Nguyễn Thị Yến đã đến đây mua các loại đồ gia dụng điện tử để phục vụ nhu cầu của gia đình cũng như trang trí thêm cho nhà cửa.
Hàng hóa dồi dào, thế nên chị Yến thực sự yên tâm phần nào trong việc mua sắm cũng như chi tiêu. Em thấy hàng hóa thì so với các siêu thị khác thì giá cũng khá là tốt, giá được bình ổn.
Tiêu dùng cũng không quá lo lắng về giá tăng cao được cuối năm đâu ạ. Còn với các loại mặt hàng thiết yếu như gạo, đồ khô, dầu ăn, mắm muối thì hiện nay trên thị trường có rất nhiều nhà cung cấp khác nhau.
Và không có hiện tượng khan.
Hàng sốt giá, điều đó đã mang lại niềm tin cho người tiêu dùng trong mùa mua sắm cao điểm trong năm. Hàng ở đây rất là đầy đủ và dồi dào mỗi ngày ấy.
Hiện nay các đơn vị sản xuất, doanh nghiệp có hoạt động kinh doanh thương mại đều tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Áp dụng các biện pháp thích ứng an toàn với dịch bệnh để đảm bảo duy trì sản xuất.
Đồng thời thực hiện tốt quy định về dự trữ lưu thông, dự trữ quốc gia để cung ứng đủ kịp thời nguồn hàng cho thị trường.
Do lường trước được cái phức tạp của dịch bệnh nên chúng tôi đã ngay từ đầu chúng tôi đã đàm phán với các nhà cung cấp để mua các cái lô gói lớn, dẫn tới là gần như giá cả là không bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi cũng kích cầu do.
Cái dịch bệnh phức tạp chúng tôi kích cầu bằng hình thức là hỗ trợ khách hàng tốt nhất về chính sách giá, về chính sách hậu mãi cũng như là chính sách bảo hành chính hãng đối với khách hàng.
Chúng tôi đã chuẩn bị một cái nguồn hàng dự trữ để phục vụ bà con ở thủ đô Hà Nội rất lớn. Với cái nguồn hàng dự trữ của chúng tôi từ gấp lên từ 3 đến 5 lần.
Và bên cạnh đó thì chúng tôi có một cái kho trung tâm tại Bắc Ninh, thì lúc nào cũng dồi dào cái nguồn hàng để đưa trung chuyển cho đến các siêu thị ở thủ đô Hà Nội.
Nên là cái nguồn hàng của chúng tôi dự trữ rất là dồi dào, phong phú.
Bên cạnh đó, cần tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về giá.
Kinh doanh hàng hóa nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, không bảo đảm an toàn thực phẩm và các hành vi gian lận trong thương mại.
Chú trọng các mặt hàng thiết yếu được tiêu dùng nhiều trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Ngoài ra, phối hợp với các cơ quan chức năng làm tốt công tác phòng chống buôn lậu qua biên giới và các mặt hàng có nhu cầu tăng cao trong dịp Tết Nguyên đán.
Sáng nay ngày 12 tháng 12, Tổng công ty cấp nước Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sawaco cho biết.
Từ đầu năm 2022, giá nước sẽ điều chỉnh theo lộ trình do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
theo đó giá nước sẽ tăng từ bốn trăm linh đến một hai trăm linh đồng một mét khối

Với định mức nước cơ bản mà nhà nước mà người dân thành phố Hồ Chí Minh đang được cấp là 4 mét khối một người một tháng.
Sẽ tăng từ 6.300 đồng thành 6.700 đồng một mét khối.
Đối với các định mức khác thì được tính như sau: từ 4 mét khối đến 6 mét khối một người một tháng.
Sẽ điều chỉnh từ 12.100 đồng thành 12.900 đồng một mét khối.
Trên 6 mét khối một người một tháng sẽ điều chỉnh từ 13.600 đồng thành 14.400 đồng một mét khối.
Đối với cơ quan hành chính sự nghiệp.
Đoàn thể sẽ điều chỉnh từ 12.300 đồng thành 13.000 đồng một mét khối.
Đơn vị sản xuất sẽ điều chỉnh từ 11.400 đồng thành 12.100 đồng một mét khối.
Đơn vị kinh doanh dịch vụ sẽ điều chỉnh từ 20.100 đồng lên 21.300 đồng một mét khối.
Ngoài ra, từ năm 2022, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ giao Sawaco thực hiện thu tiền dịch vụ thoát nước.
Và xử lý nước thải thông qua hóa đơn tiền nước.
Số tiền thu hộ sẽ căn cứ khối lượng nước.
Sạch tiêu thụ hàng tháng, mức giá dịch vụ thoát nước và xử lý nước thải theo quy định.
Năm 2021 có nhiều biến động lớn, trong đó có dịch Covid-19 gây ảnh hưởng nặng nề.
Đến sự phát triển kinh tế trong nước và xuất khẩu.
Chế biến và xuất khẩu thủy sản chịu tác động không nhỏ.
Tuy nhiên, bằng những nỗ lực để vượt qua khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Và những yếu tố khách quan về giá cước vận chuyển.
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam dự kiến sẽ cán đích là 8,67 tỷ usd.
Tăng 3% so với năm 2022.
Theo Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy sản, tổng sản lượng tôm nuôi năm 2021 ước đạt 970.000 tấn.
Trong đó tôm sú đạt 277.000 tấn, tôm thẻ chân trắng là 642,5 nghìn tấn, còn lại là tôm khác.
Kim ngạch xuất khẩu tôm ước đạt 3,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,7% so với năm 2022.
Xuất khẩu cá tra cũng dự kiến cán đích với trị.
Giá là trên 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Nhiều mặt hàng chủ lực như cá ngừ, bạch tuộc, mực cũng đóng góp vào tăng trưởng chung.
Thưa quý vị, ở thời điểm này, tuy ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19 kéo theo sự biến động của thị trường tiêu thụ.
Nhưng các cơ sở sản xuất sản phẩm truyền thống OCOP tại thành phố Đà Nẵng vẫn cố gắng duy trì hoạt động sản xuất.
Cung ứng cho thị trường Tết Nguyên đán.
Không chỉ gói gọn ở thị trường Đà Nẵng mà những mặt hàng này còn cung ứng cho các tỉnh miền Trung.
Và Tây Nguyên và xuất khẩu sang các nước khác.
Những ngày này, cơ sở sản xuất mứt gừng bắt đầu hoạt động trở lại, sẵn sàng phục vụ cho mùa tiêu dùng lớn nhất trong năm.
Bình quân mỗi ngày, cơ sở làm ra từ 100 đến 150 sản phẩm.
Đây là một trong số sản phẩm OCOP nông thôn tiêu biểu đặc trưng của Đà Nẵng và quen thuộc với người tiêu dùng mỗi dịp Tết đến.
Thế nhưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19, các đơn đặt hàng đến thời điểm này.
Đã giảm một nửa so với mọi năm. Do đó, cơ sở đã mở rộng tìm kiếm các kênh bán hàng khác nhau. Cận kề ngày Tết rồi, cho nên cái sản phẩm này cũng đang vào trong cái mùa lạnh thì sản phẩm này nó tiêu thụ.
Cũng cơ bản nhiều, cho nên là chúng tôi cũng dự kiến thì bán hàng qua mạng, rồi đăng ký trên Shopee, rồi thì nhiều cái sản phẩm thì nói chung là cơ bản là bán hàng qua mạng là chủ yếu. Còn chúng tôi sẽ phục vụ khi có nhu cầu thì chúng tôi sẽ gửi hàng đi các cái đại lý ở các tỉnh bạn.
Vụ sản xuất Tết năm nay bắt đầu muộn hơn so với những năm trước.
Dự kiến năm nay, sức mua tại chỗ sẽ không tăng.
Nên các cơ sở đang tập trung tìm kiếm đơn hàng, mở rộng thị trường đi các tỉnh và xuất khẩu.
Mình có xuất nhập, xuất hàng. Hiện giờ cái đơn hàng thì vẫn đều đó, gọi là đều.
Trong tháng này thì Nhật lại đặt thêm một công nữa. Có.
Tăng hơn so với bình thường.
Nhưng mà cái độ phủ tại Nhật rất tốt.
Và mình đã vô được các cái siêu thị của các nước tại Nhật như là Ấn Độ, Trung Quốc, Đài Loan, vân vân.
Rất nhiều cái sản phẩm tại các nước đó, tại Nhật đã có hàng của mình.
Mình cảm thấy rất tự hào về việc này.
Thực sự một cái sản phẩm từ các cái giá trị nông nghiệp, từ hoàn toàn thủ công, từ cái gì đó nó rất là truyền thống.
Thành phố Đà Nẵng hiện có 26 sản phẩm OCOP.
Đây là những sản phẩm được sản xuất từ nguyên liệu sẵn có tại địa phương theo công thức truyền thống.
Để kịp thời hỗ trợ và kết nối thị trường tiêu thụ cho các sản phẩm này.
Ngành công thương và địa phương đang tích cực tổ chức các hoạt động như hội chợ trực tiếp, trực tuyến.
Để sản phẩm OCOP Đà Nẵng tiếp cận được nhiều thị trường tiêu thụ khác.
Đối với phường thì cũng có những cái chương trình hỗ trợ, khuyến khích, động viên đối với các cơ sở để mà xây dựng cái sản phẩm này.
Rồi bằng những cái việc hỗ trợ cho cái tham gia các cái hội chợ, rồi những cái việc nông việc vay vốn.
Từ nay đến cuối năm thì Sở Công Thương chủ yếu là tổ chức cái chương trình xúc tiến thương mại của quý tư.
Trong đó tập trung vào một số tổ chức cái hoạt động như là tổ chức cái hội chợ hành lang kinh tế Đông Tây.
Tổ chức cái hội chợ xuân, rồi tổ chức một số cái hoạt động trực tuyến để qua đó là giúp cho các doanh nghiệp.
Như là xúc tiến được cái hoạt động của mình.
Mặc dù có nhiều khó khăn do dịch bệnh, thiên tai, nhưng mỗi độ giáp Tết.
Các cơ sở sản xuất sản phẩm truyền thống.
Tất bật để đưa đặc sản của địa phương đến với người tiêu dùng.
Giữ hương vị đặc sản vùng miền để ngày Tết thêm đầm ấm.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.